Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với hai đối tượng để điều tra về tội giết người.
Đó là Inisa Ayun, trú tại xã Yayong và Phan Văn Hậu Ayun, trú tại thị trấn Phước An, huyện Krong Pak, tỉnh Đắk Lắk.
Theo kết quả điều tra, ngày 14 tháng 7 năm 2021, Inisa cầm theo một cái cuốc và một con dao đến nhà Hậu để giúp làm ruộng.
Sau khi làm ruộng xong, cả hai về nhà Hậu tổ chức ăn nhậu.
Đến khoảng 16 h 30 phút cùng ngày, Hậu điều khiển xe máy chở Inisa về nhà.
Trên đường về, cả hai gặp anh Izon Bi Á nằm chơi bên lề đường.
Mặc dù không có mâu thuẫn gì nhưng cả hai đã dừng xe và đi đến gây sự với anh Izon.
Trong lúc lời qua tiếng lại, Inisa đã cầm cuốc bổ thẳng một nhát vào đầu anh Izon.
Bị đánh, anh Izon liền vùng bỏ chạy thì bị hai đối tượng chém nhiều nhát vào đầu.
Bị đánh, anh Izon liền vùng bỏ chạy thì hai đối tượng này đã chém nhiều nhát vào người.
Sự việc chỉ dừng lại khi mà người dân phát hiện và can ngăn, anh Izon bị thương tích nặng.